Sau nhiều lần lấy ý kiến góp ý, cuối cùng thì Bộ Quy tắc ứng xử của cơ quan đơn vị hành chính thành phố Hà Nội áp dụng với công chức làm việc trong các cơ quan Đảng, nhà nước, tổ chức chính trị xã hội, lực lượng vũ trang và các đơn vị sự nghiệp công lập đã chính thức được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành.
Đây là một bước đi nhằm xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp, xây dựng đội ngũ cán bộ công chức thủ đô kỷ cương, trách nhiệm, tận tình, thân thiện.
Dù hôm nay mới chỉ là những ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và số lượng người dân đến làm thủ tục hành chính còn rất ít.
Thế nhưng, các cán bộ thuộc bộ phận tiếp nhận và trả hồ sơ thuộc Ủy ban Nhân dân quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã có mặt đầy đủ và thực hiện nghiêm túc công việc.
Việc làm thủ tục của người dân diễn ra nhanh chóng và thuận lợi.
So với trước đây thì cái việc thay đổi giữa thái độ tiếp dân của các cán bộ công chức nó thay đổi rất là nhiều.
Và tôi cũng rất hài lòng với.
Cái thời gian mà tôi phải bỏ ra để làm các cái thủ tục hành chính.
Hôm nay thì tôi đến trích lục lại cái giấy khai sinh, bởi vì là tôi mất cái bản gốc ấy.
Thế mà đến thì thấy là tốt lắm.
Nói chung là cán bộ tiếp hướng dẫn rất là chu đáo và thủ tục rất là nhanh.
Ngay từ khi nhận được công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quy định về quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng.
Đã quán triệt tới các bộ và các phòng ban về việc nghiêm túc thực hiện.
Đồng thời sẽ có quy chế biểu dương khen thưởng và nhắc nhở phê bình công khai.
ngay sau nhận được quy định của ủy ban nhân dân thành phố về quy tắc ứng xử của cán bộ công chức
Thì ngay từ đầu năm ngày đi làm đầu tiên.
Thì đồng chí Chủ tịch Ủy ban quận Hai Bà Trưng đã họp và triển khai quán triệt đến toàn bộ các cán bộ công chức.
Của toàn bộ các phòng ngành ban chuyên môn của quận.
Tại quy định rõ, cán bộ công chức chúng ta phải có thái độ hòa nhã khi tiếp công dân.
Về trang phục thì phải gọn gàng, đeo thẻ công chức.
Thứ ba là không được hút thuốc trong nơi công sở.
Thứ tư là không được đeo tai nghe khi thực hiện làm việc, không được gây phiền nhiễu, sách nhiễu người dân.
Bộ quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức người lao động trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội.
Gồm 4 chương 11 điều, trong đó có nhiều quy định cụ thể tại cơ quan làm việc.
Tại khu dân cư và nơi công cộng, từ trang phục cá nhân, ý thức tổ chức kỷ luật.
Đến việc tuyên truyền mọi người tham gia thực hiện chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Theo tiến sĩ Nguyễn Tất Đạt, trưởng khoa tổ chức và xây dựng chính quyền Đại học Nội vụ Hà Nội.
Việc ban hành một bộ quy tắc ứng xử đối với công chức Hà Nội là cần thiết.
Bất cứ một cái thể chế nào đi chăng nữa.
Thì cái đội ngũ cán bộ công chức bao giờ nó cũng là đại diện cho công quyền.
Cái thể chế mà nó vững mạnh là do cái đội ngũ nó làm được hai điều.
Một là cái nội dung nó tốt và hai là cái hình thức nó phải phù.

Nội dung tốt đây là nó giải quyết công việc cho người dân là nó tốt.
Và cái thứ hai là cái hình thức của nó.
Tức là cái ứng xử, cái trang phục công sở.
Cũng như là trang trí cái khuôn viên làm việc của cơ quan.
Nó tạo nên cái sự trang nghiêm.
Thì đấy là một cái thể chế vững mạnh.
Như vậy, việc ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội.
Sẽ góp phần xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công chức, viên chức, người lao động thủ đô.
Kỷ cương, trách nhiệm, tận tình, thân thiện.